Thưa quý vị, theo bản tin dịch COVID-19 sáng ngày 24 tháng 7 của Bộ Y tế cho biết.
Tổng số ca được điều trị khỏi là 15.536 ca, số bệnh nhân nặng đang điều trị ICU là 166 ca.
Số bệnh nhân nguy kịch đang điều trị ECMO 19 ca.
Tính từ 19 h ngày 23 tháng 7 đến 6 h sáng ngày hôm nay có 3.991 ca mắc mới COVID-19.
Trong đó có 4 ca nhập cảnh và 3.987 ca được ghi nhận ở trong nước.
Thành phố Hồ Chí Minh vẫn nhiều nhất với 2.070 ca.
Còn vào tối ngày hôm qua, trước thông tin Hà Nội thực hiện giãn cách xã hội.
Phía doanh nghiệp và ngành công thương Hà Nội cho biết đã tiến hành làm việc chặt chẽ.
Với các nhà cung cấp, đảm bảo nguồn cung, nâng cao chữ lượng hàng hóa thiết yếu.
Nhu yếu phẩm, khẩu trang, nước sát khuẩn để sẵn sàng phục vụ.
Vì vậy mà người dân không nên đổ xô đi mua hàng tích trữ gây bất ổn xã hội.
Và tập trung đông người sẽ ảnh hưởng tới việc phòng chống dịch.
Cụ thể, theo Sở Công Thương Hà Nội, các doanh nghiệp hiện đã tăng lượng.
Dự trữ hàng hóa các mặt hàng thiết yếu, đảm bảo nguồn cung bình ổn thị trường.
Phục vụ công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Hiện nay trên địa bàn thành phố Hà Nội có 459 chợ, 28 trung tâm thương mại.
Siêu thị, 1.800 cửa hàng tiện ích, 141 chuỗi, 2.382 điểm bán hàng bình ổn giá.
Và hàng chục nghìn cửa hàng tạp hóa sẵn sàng phục vụ nhu cầu sinh hoạt.
Của người dân trên địa bàn.
Về phục vụ công tác phòng chống dịch COVID-19, thành phố đã bố trí 1.920 điểm.
Tại các quận huyện đã bố trí làm kho dự trữ hàng, mở thêm các điểm bán hàng cố định.
Và các điểm bán hàng lưu động khi cần thiết.
Hiện Hà Nội vẫn chưa có tình trạng găm hàng giữ giá đối với các mặt hàng thiết yếu.
Tuy nhiên, thành phố Hà Nội vẫn chỉ đạo lực lượng quản lý thị trường, Sở Công Thương.
Và các lực lượng chức năng trên địa bàn thường xuyên túc trực kiểm tra, nhắc nhở các tiểu thương.
Thực hiện nghiêm chương trình phòng chống dịch.
Cũng như chương trình bình ổn giá đăng ký với thành phố, đáp ứng nhu cầu của người dân.
Không găm hàng tăng giá trục lợi trong bối cảnh dịch bệnh.
Ngày hôm qua, Phòng An ninh Chính trị Nội bộ Công an tỉnh Vĩnh Long cho biết đã xử phạt.
Vi phạm hành chính đối với Nguyễn Văn Nhật, trú tại huyện Tam Bình, tỉnh Vĩnh Long.
Về hành vi cung cấp, chia sẻ thông tin bịa đặt gây hoang mang trong nhân dân.
Trước đó, Công an tỉnh Vĩnh Long đã phát hiện tài khoản Facebook là Lê Thị Luyến.
Đăng tải thông tin sai sự thật.
Về dịch COVID-19 nên đã phối hợp với công an huyện Tam Bình.
Điều tra và phát hiện chủ tài khoản này là Nguyễn Văn Nhật.
Tại cơ quan công an, Nhật đã thừa nhận toàn bộ hành vi của mình.
Trước đó do có mâu thuẫn cá nhân và muốn hạ uy tín của người khác.
Nhật đã tạo lập và sử dụng đăng tải thông tin có nội dung vi phạm pháp luật.
Trên tài khoản Facebook Lê Thị Luyến.
Sau đó đăng tải một số thông tin sai sự thật như trên.
Kèm theo là các hình ảnh về hoạt động phòng chống dịch COVID-19 của cơ quan chức năng.
Công an tỉnh Vĩnh Long đã ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Đối với Nguyễn Văn Nhật, mức phạt tiền là 7 triệu 500 nghìn đồng. Thưa quý vị, từ 6 giờ sáng nay ngày 24 tháng 7, thành phố Hà Nội sẽ thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 CTTG của Thủ tướng.
Công tác phòng chống dịch bệnh. Đây là quyết định mới nhất của thành phố Hà Nội được ban hành vào tối ngày hôm qua. Cụ thể, chỉ thị 16 CTTG yêu cầu cách ly toàn xã hội, mọi người dân phải ở nhà.
Chỉ ra ngoài khi thật sự cần thiết, không tập trung quá hai người ngoài phạm vi công sở.
Trường học, bệnh viện, nơi công cộng.
Yêu cầu thực hiện khoảng cách tối thiểu 2 mét giữa người với người tại các địa điểm công cộng.
Chỉ thị yêu cầu tạm đình chỉ hoạt động các cơ sở kinh doanh dịch vụ.
Các cơ sở kinh doanh các loạt hàng hóa dịch vụ thiết yếu được hoạt động.
Nhưng phải thực hiện nghiêm các biện pháp chống dịch.
Dừng hoạt động vận chuyển hành khách công cộng, trừ trường hợp cần thiết.
Hạn chế tối đa hoạt động của các phương tiện cá nhân.
Trong khi đó thì vào chiều ngày hôm qua, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Đắk Lắk đã ký ban hành văn bản hỏa tốc.
Về việc thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 kể từ 0 giờ ngày 24 tháng 7.
Đến hết ngày bảy tháng 8 đối với thành phố Buôn Ma Thuột và huyện Chư Quynh.
Thành phố Buôn Ma Thuột và huyện Chư Quynh sẽ thực hiện nghiêm túc việc gia đình cách ly với gia đình.
Thôn buôn cách ly với thôn buôn, xã cách ly với xã, huyện cách ly với huyện, tỉnh cách ly với tỉnh.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Đắk Lắk yêu cầu Chủ tịch Ủy ban nhân dân các địa phương và thủ trưởng các sở ban ngành.
Kiên quyết không để ngoài chặt trong lỏng, tăng cường kiểm tra giám sát đôn đốc.
Việc thực hiện yêu cầu về giãn cách, nhất là việc đảm bảo giãn cách giữa cá nhân với cá nhân.
Gia đình với gia đình. Các địa phương không để xảy ra các trường hợp tụ tập đông người.
Đặc biệt tăng cường quản lý chặt chẽ khu cách ly, phong tỏa, giám sát thường xuyên việc cách ly.
Tại nhà theo quy định. Chủ tịch tỉnh Đắk Lắk cũng yêu cầu các sở ngành, chính quyền địa phương.
Làm tốt công tác an sinh xã hội, nhất là bảo đảm cung ứng kịp thời đầy đủ lương thực.
Thực phẩm, nhu yếu phẩm thiết yếu cho nhân dân, đặc biệt là đối với người nghèo.
Người có hoàn cảnh khó khăn, người mất công ăn việc làm do dịch bệnh.
Tính đến thời điểm hiện tại, toàn tỉnh Đắk Lắk có 80 ca mắc covid 19.
Riêng trong ngày 23 tháng 7 đã có 33 trường hợp.
Chiều ngày hôm qua tại hội nghị trực tuyến trong toàn tỉnh về phòng chống dịch COVID-19.
Bí thư Tỉnh ủy Bình Dương Nguyễn Văn Lợi thống nhất thực hiện chỉ thị 16 cao hơn một bước.
Chỉ thị 16 cộng để tăng biện pháp chống dịch, đồng thời triển khai thành lập đoàn kiểm tra.
Việc thực hiện chỉ thị 16 và giao nhiệm vụ trực tiếp cho đồng chí Phó Bí thư Thường trực Tỉnh ủy.
Nguyễn Hoàng Thao làm trưởng đoàn.
Bí thư Tỉnh ủy Bình Dương giao nhiệm vụ đoàn kiểm tra thực thi kiểm tra tất cả mọi mặt.
Về công tác phòng chống dịch, trong đó về trách nhiệm người đứng đầu của tổ chức hệ thống chính trị.
Nếu không chấp hành tốt, còn lơ là thì xử lý nghiêm.
Ba việc cần làm ngay đối với tỉnh Bình Dương gồm kiểm soát tất cả các phương tiện trên đường.
Nếu phát hiện xe và người di chuyển không phép, không có lý do quan trọng.
Thì thực hiện xử phạt ở mức cao nhất.
Thứ hai, yêu cầu tại các chốt kiểm soát người dân không tiếp xúc nhau.
Không tiếp xúc giữa người với người, nhà với nhà, ngõ với ngõ, khu phố, ấp xã, phường huyện.
Vùng xanh, vùng đỏ, vùng vàng phải cách ly với nhau và kiểm soát cho được vùng đã an toàn.
Song song đó phải củng cố kiện toàn ngay các tổ an toàn covid cộng đồng.
Để giúp dân trong công tác phòng dịch, hỗ trợ dân về các mặt khi cần thiết.
Lập ngay các đội phản ứng nhanh, các tổng đài để tiếp nhận thông tin của người dân phản ánh.
Nhằm giúp dân, khơi dậy tinh thần sự đồng thuận của nhân dân.
Chung tay góp sức vượt qua khó khăn.
Đang diễn biến hết sức phức tạp và tâm lý lo lắng muốn trốn dịch.
Đã khiến cho nhiều người dân Quảng Ngãi đang sinh sống, học tập và làm việc.
Tại tỉnh thành phía Nam đổ về quê rất nhiều.
Chính vì vậy mà lực lượng công an cũng như là các lực lượng chức năng khác.
Cũng đã tăng cường lực lượng để có thể kiểm soát chặt chẽ người về từ vùng dịch.
Tại chốt kiểm tra y tế đèo Bình Đê, thị xã Đức Phổ.
Số lượng người về từ các tỉnh thành phía Nam trong những ngày qua tăng đột biến.
Hầu hết là người dân Quảng Ngãi đang làm ăn sinh sống tại tp hcm.
Gặp khó khăn do dịch bệnh covid mười chín.
Mặc dù phải vượt gần 1.000 cây số bằng xe máy, nhưng nhiều người vẫn lựa chọn để được về quê.
Mỗi ngày tại chốt đèo Bình Đê có khoảng hơn 3.000 lượt người và phương tiện qua chốt.
Trong đó nhiều nhất là từ vùng tâm dịch thành phố Hồ Chí Minh.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã chủ động phân luồng, kiểm soát chặt chẽ từng xe một.
Bảo đảm không để xe nào vượt chốt.
Tăng lên rất nhiều, đặc biệt trong đó là cái số mà đi bằng mô tô xe máy là số lượng rất đông. Trước thực trạng trên, lãnh đạo công an tỉnh Quảng Ngãi đã kiểm tra tình hình thực tế.
Tại chốt đèo Bình Đê và chốt kiểm tra y tế tại xã Ba Tiêu, huyện Ba Tơ.
Tại các điểm kiểm tra, lãnh đạo công an tỉnh đã nhắc nhở lực lượng thực hiện nhiệm vụ.
Và người dân phải thực hiện nghiêm túc bảo đảm phòng chống dịch theo khuyến cáo 5K.
Của Bộ Y tế.
Dọn dẹp và giữ gìn vệ sinh môi trường khu vực chốt kiểm tra y tế. Lãnh đạo công an tỉnh cũng đề nghị lực lượng tại các chốt.
Phải nâng cao tinh thần trách nhiệm, kiểm tra kiểm soát chặt chẽ người đi vào địa phận Quảng Ngãi. Tăng cường năng lực kiểm soát tại các đầu ngõ đi vào.

Tất cả người dân trở về từ các tỉnh có dịch COVID-19 đều phải cách ly tập trung. Sở Giao thông Vận tải tỉnh Quảng Ngãi đã.
Bố trí phương tiện để đưa người cách ly về các khu cách ly tập trung của huyện, thành phố nơi cư trú.
Những trường hợp test nhanh nghi nhiễm virus SARS-CoV-2 sẽ được nhân viên y tế hỗ trợ cách ly riêng.
Để chờ kết quả xét nghiệm khẳng định bằng PCR.
Trong những ngày tới, lượng người trở về từ các tỉnh thành phía Nam vẫn còn rất đông.
Lực lượng công an và các ngành chức năng tiếp tục tăng cường nhân sự và phương tiện.
Để kiểm soát chặt chẽ ngay từ các chốt kiểm tra y tế.
Đội cảnh sát giao thông trật tự thuộc công an thành phố Cà Mau đang tiếp nhận và xử lý vụ việc.
Đã vi phạm lỗi nồng độ cồn còn có những lời lẽ xúc phạm đến lực lượng làm nhiệm vụ.
Vụ việc xảy ra vào khuya ngày 20 tháng 3.
Theo đó tại tuyến đường Ngô Quyền, phường 9 thành phố Cà Mau.
Tổ tuần tra kiểm soát của đội cảnh sát giao thông trật tự công an thành phố Cà Mau.
Phát hiện Đinh Duy Phường sinh năm 1978, chú phường 5 thành phố Cà Mau, vi phạm nồng độ cồn.
0,794 mg trên một lít khí thở nên đã mời về cơ quan để xử lý, nhưng Phường không chấp hành và bỏ đi.
Một lát sau, Phường đến đội cảnh sát giao thông trật tự tự ý dẫn xe vi phạm của mình đi.
Nhưng bị lực lượng ngăn chặn và yêu cầu Phương ký vào biên bản.
Lúc này không những không ký tên vào biên bản mà Phường còn có những lời lẽ xúc phạm lực lượng làm nhiệm vụ.
Quá trình trên đã được camera ghi nhận và có sự chứng kiến của người dân.
Hiện đội cảnh sát giao thông trật tự công an thành phố Cà Mau đã mời Đinh Duy Phường đến cơ quan công an để công bố các lỗi vi phạm trên.
Đồng thời đề xuất hình thức xử lý nghiêm đối với các trường hợp vi phạm nồng độ cồn và có lời lẽ xúc phạm khi lực lượng đang thi hành công vụ.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Gia Lai vừa phối hợp bắt giữ 5 đối tượng tàng trữ vận chuyển.
Mua bán 1,2 kg ma túy đá do Dương Hồng Thái trú tại huyện Iagrai cầm đầu.
Đây là vụ án có số lượng ma túy đá thu giữ được lớn nhất trên địa bàn tỉnh Gia Lai từ trước đến nay.
Vào khoảng 0 giờ 30 phút ngày 21 tháng 7 tại khu vực đường liên xã thuộc làng Rồi, xã Ia Phí, huyện Chư Păng.
Công an tỉnh đã triển khai lực lượng bắt quả tang 5 đối tượng gồm Dương Hồng Thái, Lê Trang Mỹ Dung vợ của Thái.
Nguyễn Thị Mai Linh trú tại Pleiku, tỉnh Gia Lai, Nguyễn Huy Toàn trú tại xã Quinpa, Gia Lai và Hà Công Tuấn trú tại Iagrai, Gia Lai.
Các đối tượng bị bắt.
Khi vận chuyển ma túy đá từ Kon Tum về Gia Lai bằng ô tô. Mặc dù các đối tượng ngoan cố chống cự nhưng lực lượng chức năng đã khống chế kiểm tra.
Tăng vật thu giữ gồm 1,2 kg ma túy đá, một khẩu súng công cụ hỗ trợ, 5 viên đạn, 16 viên đạn AK, một xe ô tô bán tải.
79 triệu 500 nghìn đồng, 6 điện thoại di động và một số tăng vật khác có liên quan.
Chiều ngày hôm qua, Công an thành phố Điện Biên Phủ, tỉnh Điện Biên vừa phá chuyên án.
Bắt một đối tượng có hành vi mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ số lượng lớn ma túy.
Khoảng 15 giờ tại khu vực bản Co Luống, xã Nong Luống, huyện Điện Biên, các lực lượng đã bắt quả tang đối tượng Lò Văn Pọng có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ 4 bánh heroin, khối lượng khoảng 1,4 kg và 30 túi ni lông màu xanh bên trong có chứa 6.000 viên ma túy tổng hợp.
Tại cơ quan công an, Lò Văn Pọng khai nhận mua số ma túy trên của một đối tượng lạ.
Bên kia biên giới đưa về Điện Biên tiêu thụ thì bị phát hiện bắt giữ. Lò Văn Pọng là đối tượng nghiện ma túy lâu năm, đã có nhiều tiền án tiền sự.
Thưa quý vị, trong ngày 23 tháng 7, Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam đã kiểm tra công tác phòng chống dịch Covid-19 tại tỉnh Đồng Nai.
Theo báo cáo của Sở Y tế Đồng Nai, trong đợt dịch thứ tư, tính từ ngày 28 tháng 6 đến ngày 23 tháng 7, Đồng Nai đã ghi nhận 2.006 ca nhiễm COVID-19.
Lây nhiễm thứ phát từ các ổ dịch trong tỉnh.
Và những người nhiễm bệnh về từ tp hcm, Bình Dương tiếp tục lan rộng ra các huyện thành phố.
Đồng Nai đã có nhiều giải pháp về việc thực hiện nghiêm giãn cách xã hội theo chỉ thị 16.
Trong đó đã thành lập 20 tổ kiểm tra cơ động phòng chống dịch Covid 19 để kiểm tra xử lý các trường hợp vi phạm.
Tuy nhiên, vẫn có nơi trên địa bàn tỉnh thực hiện chưa nghiêm.
Tỉnh sẽ tiếp tục có chỉ đạo đến cấp cơ sở để thực hiện nghiêm việc áp dụng giãn cách theo chỉ thị.
Sau cái buổi họp này thì tôi cũng sẽ.
Có cái chỉ đạo, báo cáo anh Đam là chỉ đạo để có cái chấn chỉnh ở cơ sở.
Nếu còn để xảy ra như thế này nữa thì phải xử lý kỷ luật cán bộ.
Cái này phải hết sức là nghiêm túc cái này, chứ còn không là.
Vì chính cái ý thức này nó sẽ giúp cho cái việc đến.
Tôi đánh giá là nó khoảng 70% cho công tác chống dịch.
Còn cái lại là cái nội dung các cái chúng ta khoanh vùng, chúng ta làm cái này.
Mà nghiêng thì lập tức là mọi sự.
Nên đến 70% là cái công tác chống dịch chúng ta thành công.
Tại buổi làm việc, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đề nghị.
Đồng Nai phải quán triệt thực hiện thật nghiêm giãn cách xã hội theo chỉ thị 16.
Phát huy tối đa vai trò của các tổ chức đoàn thể, tổ Covid 19 cộng đồng.
Đồng thời phải đánh giá, phân loại mức độ nguy cơ đến từng khu phố, từng cụm dân cư.
Từ đó có chiến lược xét nghiệm rõ ràng, khoanh nhỏ khu vực, càng nhỏ càng tốt.
Để tập trung phát hiện ca bệnh.
Chú ý đào tạo thêm nhân lực lấy mẫu xét nghiệm test nhanh.
Có thể là sinh viên y khoa, tình nguyện viên.
Bây giờ dịch trên thế giới, ở Việt Nam, đặc biệt khu phía Nam này và gần chúng ta nhất là thành phố Hồ Chí Minh.
Đều đang diễn biến rất phức tạp.
Và những lần trước thì chúng ta đã khống chế được bởi vì chúng ta quyết tâm.
Và quan trọng nhất là toàn dân chúng ta đồng lòng.
Bây giờ cũng vậy, chính quyền lực lượng của Đồng Nai đã quyết tâm.
Thì phải quyết tâm.
Hơn, đã nghiêm bây giờ phải nghiêm hơn.
Và đặc biệt là các đồng chí phải vận động, phải kêu gọi.
Phải động viên toàn thể nhân dân phải cùng với chúng ta quyết tâm và quyết liệt.
Trước đó, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đã kiểm tra thực tế khu cách ly tập trung.
Trường Cao đẳng Y tế Đồng Nai và Bệnh viện Đa khoa Thống Nhất.
Phó Thủ tướng đề nghị Đồng Nai sớm triển khai thực hiện cách ly F1 tại nhà.
Để giảm tải cho các khu cách ly tập trung, tránh lây nhiễm chéo trong khu cách ly.
Thời gian qua, tình trạng phát tán tin giả, tin sai sự thật về tình hình dịch bệnh.
Và công tác phòng chống dịch bệnh có dấu hiệu gia tăng, gây ảnh hưởng không nhỏ.
Đến công tác phòng chống dịch Covid-19 của các cơ quan chức năng.
Cũng như là tâm lý của người dân.
Vừa qua, cơ quan công an các địa phương đã làm việc và xử lý nhiều trường hợp vi phạm.
Chiều ngày 23 tháng 7, Công an tỉnh Bình Thuận đã làm việc đối với ông Trần Hên.
Trú tại phường Phú Tài, thành phố Phan Thiết, vì đã có hành vi đăng tải nội dung.
Xuyên tạc vu khống, xúc phạm hình ảnh uy tín cơ quan tổ chức nhà nước.
Cụ thể, ông này đã sử dụng trang Facebook cá nhân có tên Trần Hên.
Sử dụng những ngôn từ thiếu chuẩn mực vu khống xúc phạm lực lượng bảo vệ dân phố.
Dân quân tự vệ trong công tác phòng chống dịch bệnh covid mười chín tạo dư luận xấu.
Qua làm việc với cơ quan công an, ông Hên đã thừa nhận hành vi đăng tải bài viết.
Có nội dung xấu trên mạng Facebook cá nhân là sai trái, vi phạm pháp luật.
Đồng thời cam kết không tái phạm và gỡ bỏ thông tin vi phạm trên.
Công an thành phố Phan Thiết đã lập biên bản vi phạm hành chính đối với ông Trần Hên.
Đồng thời củng cố hồ sơ để xử lý đối tượng theo quy định.
Trước đó vào sáng ngày 21 tháng 7, Công an xã Tân Lâm, huyện Xuyên Mộc đã lập biên bản vi phạm hành chính.
Đối với ông X là người làm thuê cho gia đình ông Tê về hành vi vi phạm ra đường.
Trong trường hợp không cần thiết và không xuất trình giấy tờ tùy thân và giấy tờ xe.
Ông Tê đã lấy hình ảnh lực lượng công an xã Tân Lâm đang làm nhiệm vụ.
Đăng tải lên tài khoản Facebook cá nhân và các hội nhóm với nội dung lực lượng công an xử phạt ông X là không đúng quy định.
Một số đối tượng đã lợi dụng để xuyên tạc, nói xấu đảng, nhà nước, kích động nhân dân.
Bôi nhọ lực lượng làm nhiệm vụ và công tác phòng chống dịch bệnh.
Làm việc với cơ quan chức năng, ông Tê đã nhận được hành vi của mình, đồng thời gỡ bỏ các bài viết trên.
Với hành vi tương tự, Công an tỉnh Đồng Tháp mời làm việc đối với Vũ Đình Hưng.
Ngụ xã Tân Phước, huyện Tân Hồng về hành vi sử dụng tài khoản mạng xã hội Facebook.
Phát trực tiếp nội dung sai sự thật về tình hình công tác phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Cụ thể vào tối ngày 12 tháng 7, Hưng đã sử dụng tài khoản Facebook cá nhân để phát trực tiếp một đoạn video có nội dung.
Ngày 14 tháng 7 năm 2021, chợ Tân Phước và chợ Tân Hưng không được phép bán nữa.
Chỉ được bán một ngày 13 tháng 7 và kêu gọi bà con.
Tranh thủ mua thịt heo.
Qua làm việc, Hưng thừa nhận livestream nội dung trên cũng nhằm mục đích bán thịt heo và bản thân.
Cũng chưa kiểm chứng thông tin, hiểu rõ về việc áp dụng chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Trên địa bàn tỉnh nên đã vội vàng livestream trên mạng xã hội.
Lực lượng chức năng đã xử phạt vi phạm hành chính với số tiền 5 triệu đồng đối với Hưng.
Đồng thời cho cam kết không tái phạm và tự nguyện gỡ bỏ đoạn livestream vi phạm.
Tiếp đó, Công an thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai cũng đang tạm giữ hình sự đối tượng Vũ Nhật Tân.
tuổi, ngụ phường Xuân Tân, thành phố Long Khánh để làm rõ hành vi chống người thi hành công vụ.
Liên quan đến công tác phòng chống dịch bệnh covid mười chín trên địa bàn.
Trước đó vào ngày 22 tháng 7, Tân điều khiển xe gắn máy chở theo Nguyễn Tiến Duy, 22 tuổi.
Ngụ cùng địa phương đang lưu thông hướng từ quốc lộ 1A đến chốt 1 thuộc phường Bảo Vinh.
Thành phố Long Khánh thì bị công an xã Bình Lộc ra hiệu dừng lại để kiểm tra.
Không nêu được lý do chính đáng khi lưu thông vào địa bàn xã Bình Lộc, nhưng Tân vẫn tự ý rời khỏi.
Khu vực khai báo y tế để ra lấy xe tiếp tục di chuyển và có thái độ thách thức chống đối không.
Chấp hành yêu cầu của tổ công tác, liên tục chửi bới lăng mạ lực lượng chức năng, không chấp hành.
Quy định phòng chống dịch, công an xã Bình Lộc đã khống chế bắt giữ và đưa về trụ sở để làm việc.
Qua kiểm tra nhanh, Tân có sử dụng trái phép chất ma túy. Hiện công an thành phố Long Khánh.
Tiếp tục điều tra làm rõ và xử lý theo quy định. Hiện nay tình hình dịch bệnh đang diễn biến.
Phức tạp, các lực lượng đang nỗ lực thực hiện mọi biện pháp để nhanh chóng đẩy lùi dịch bệnh.
mọi người dân chấp hành tốt các quy định của chí thị mười sáu của thủ tướng chính phủ và chính quyền
Địa phương, không xuyên tạc, chia sẻ những nội dung không xác thực, gây hoang mang dư luận.
Mọi hành vi sai phạm sẽ phải chịu trách nhiệm trước pháp luật.
Trước tình hình dịch bệnh COVID-19 diễn biến ngày càng phức tạp, lây lan nhanh, số lượng ca mắc chưa.
Có dấu hiệu giảm tại một số tỉnh thành phố trong cả nước, đặc biệt là tại các tỉnh phía Nam. Hà Nội.
Và một số tỉnh giáp danh. Ngày 23 tháng 7, UBND tỉnh Sơn La đã ban hành văn bản thông báo ý kiến.
Chỉ đạo của Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh về việc tạm dừng vận tải hành khách liên tỉnh.
Theo đó, kể từ 0 giờ ngày 24 tháng 7, tạm dừng hoạt động vận tải hành khách liên tỉnh.
Bao gồm xe tuyến cố định, xe hợp đồng, xe du lịch, xe taxi từ Sơn La đi đến các tỉnh thành phố và ngược lại.
Việc tạm dừng này sẽ thực hiện cho đến khi có thông báo mới, trừ các loại xe như xe công vụ, xe chở bệnh nhân.
Người hết hạn cách ly, xe đưa đón công nhân, chuyên gia của các doanh nghiệp, xe vận chuyển phục vụ phòng chống dịch.
Và xe vận tải hàng hóa được phép hoạt động nhưng vẫn phải thực hiện nghiêm quy định phòng chống dịch COVID-19.
Theo hướng dẫn của ngành y tế và Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh.
Theo Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm, 19 tỉnh thành thuộc vùng Đông Nam Bộ và Tây Nam Bộ đang thực hiện chỉ thị 16.
Không cần đăng ký cấp giấy nhận diện phương tiện có mã QR code.
Do đó, Sở Giao thông Vận tải sẽ không tiếp nhận giải quyết hồ sơ đề nghị cấp giấy nhận diện cho các phương tiện lưu thông.
Giữa các tỉnh thuộc vùng trên. Đối với các phương tiện từ các tỉnh thành khác có lộ trình đi vào đi ra vùng thực hiện.
Chỉ thị số 16, Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm chỉ cấp giấy chứng nhận nhận diện.
Khi các phương tiện có lộ trình điểm đi, điểm đến hoặc quá cảnh qua địa bàn thành phố.
Những trường hợp chưa được cấp giấy nhận diện, các đơn vị cần tổ chức cho xe tải nhẹ được lưu thông 24 trên 24 giờ.
Các xe tải nặng lưu thông vào ban ngày từ 8 đến 16 giờ trên địa bàn tp hcm để phục vụ các mặt hàng thiết yếu.
Thế nhưng vẫn còn nhiều sở giao thông vận tải các tỉnh thành phố chưa kết nối nên đã xảy ra tình trạng.
Ùn tắc giao thông kéo dài ra vào các cửa ngõ thành phố Hà Nội, Hải Phòng.
Trước tình trạng này, Bộ Giao thông Vận tải đã yêu cầu các sở giao thông vận tải nhanh chóng lập luồng xanh địa phương.
Đấu nối với luồng xanh quốc gia để cấp thẻ nhận diện mã QR cho các phương tiện.
Tạo mọi điều kiện thuận lợi, nhanh chóng lưu thông hàng hóa.
Các doanh nghiệp vận tải sẽ cần phải chú ý những gì khi đăng ký cấp thẻ ưu tiên của cơ quan chức năng?
Xin mời quý vị cùng theo dõi phóng sự sau.
Theo Tổng cục Đường bộ Việt Nam, sau 48 giờ triển khai cấp thẻ nhận diện có mã QR.
Đã có 47 sở giao thông vận tải triển khai xây dựng luồng xanh địa phương kết nối với luồng xanh quốc gia.
Đến nay đã có 3.408 phương tiện được cấp thẻ nhận diện có mã QR trên hệ thống của Tổng cục Đường bộ.
Và 41.868 xe được Sở Giao thông Vận tải tp Hcm cấp.
Chủ yếu các phương tiện ở thành phố Hồ Chí Minh, Đồng Nai, Bình Dương.
Đảm bảo việc lưu thông hàng hóa thuận tiện, không bị ủn tắc.
Đối tượng thuộc diện cấp thẻ nhận diện có mã QR code cần đăng ký tại địa chỉ.
Gửi về Sở Giao thông Vận tải các tỉnh thành nơi đơn vị vận tải đăng ký kinh doanh giải quyết chỉ trong 24 giờ.
Hiện nay phần mềm thì chúng tôi thiết kế dựa trên ba đối tượng sử dụng.
Đối tượng thứ nhất là đối với các tổ chức cá nhân mà có nhu cầu đăng ký thẻ.
Ưu tiên luồng xanh để đi qua các cái vùng dịch mà đang áp dụng chỉ thị 16 của Chính phủ.
Đối tượng thứ hai đó là các sở giao thông.
Hiện nay thì có thông qua hệ thống phần mềm có thể duyệt được các yêu cầu và cấp cái thẻ luồng xanh hoặc từ chối.
Đối tượng thứ ba tức là các cái cục và tổng cục thì đều có thể theo dõi đôn đốc các cái kết quả cấp của các tỉnh theo thời gian thực.
Sau khi mà Sở Giao thông Vận tải phê duyệt cái yêu cầu của doanh nghiệp thì hệ thống sẽ.
Tự động gửi cái kết quả mà doanh nghiệp đã đăng ký về cái địa chỉ email mà doanh nghiệp đã đăng ký.
Hoặc là doanh nghiệp có thể truy cập thông qua cái địa chỉ email vào cái tài khoản mà có ở trên phần mềm.
Để mà xem các cái trạng thái của hồ sơ.
Thì doanh nghiệp sẽ xem được các cái trạng thái là hồ sơ nào đã được phê duyệt.
Hồ sơ nào còn đang chờ phê duyệt và hồ sơ nào bị từ chối để mà có cái điều chỉnh đăng ký lại.
Với cả Sở Giao thông Vận tải.
Tuy nhiên, với những địa phương như thành phố Hà Nội, Hải Phòng, Thái Bình.
Do các sở giao thông vận tải chưa lập luồng xanh địa phương nên chưa thể kết nối với luồng xanh quốc gia.
Vì vậy, nhiều lái xe vẫn chưa đăng ký khai báo theo mã QR code luồng xanh vận tải.
Khiến việc lưu thông khó khăn, gây ủn tắc tại trạm thu phí.
Hiện Tổng cục Đường bộ Việt Nam, Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu các sở giao thông vận tải.
Tuyên truyền ngay cho các doanh nghiệp đăng ký mã QR code luồng xanh vận tải.
Để việc lưu thông thuận tiện, thông thoáng, kể cả địa phương chưa áp dụng chỉ thị 16. Không cứ là những cái tỉnh thực hiện chỉ thị 16 hay chỉ thị 15 mà tất cả các tỉnh là thực hiện cái cấp mã cho các cái lái xe mà để thực hiện cái giao thông trên toàn quốc. Vì hiện giờ là theo cái chỉ đạo của Thủ tướng thì đã chống Covid thì chống.
Theo các cơ quan chức năng.
Hiện vẫn còn một số xe tải không thực hiện đăng ký khai báo từ trước.
Đến chốt kiểm tra mới bắt đầu ngồi kê khai, gây mất thời gian, làm dồn ứ phương tiện.
Do vậy, ngoài công tác tuyên truyền đến các địa phương.
Các doanh nghiệp cũng cần phải chủ động đăng ký qua website của cơ quan chức năng. Tôi đề nghị là đối với các cái lái xe thì chủ doanh nghiệp thực hiện kê khai trước cho các sở và các sở cấp mã và in cái mã dán trên các cái cabin xe, chắc ở ngoài cửa cũng như phía trước cửa. Thì như thế là cái lực lượng kiểm tra tại các chốt khi dùng công nghệ bằng cái điện thoại thông minh thì khi nhìn cái chốt, cái mã QR code đó thì nó biết hết được thông tin và cho lái xe đi. Để thực hiện đúng theo cái chỉ đạo của chính phủ, luồng xanh là anh.
Tổng cục Đường bộ Việt Nam cho biết.
Tất cả mọi thông tin khai báo để được cấp mã QR code.
Các đơn vị vận tải, lái xe phải cam kết và chịu trách nhiệm trước pháp luật.
Về tính chính xác của thông tin.
các doanh nghiệp cũng đã đăng ký cấp thẻ nhận diện
Và các thông tin cung cấp cho các chốt kiểm soát.
Và các sở giao thông vận tải trong quá trình vận chuyển.
Đồng thời phải có phương án quản lý chặt chẽ lái xe và người đi theo xe.
Hạn chế tiếp xúc để đề phòng và đảm bảo an toàn.
Ngăn chặn lây lan dịch bệnh cả trước, trong và sau khi vận chuyển.